Trong những năm gần đây ở tỉnh Đắk Lắk, hạn hán có xu hướng tăng theo từng năm.
Tuy nhiên, một số công trình thủy lợi đã phát huy công năng, góp phần giải quyết bài toán khô hạn.
Thúc đẩy sản xuất, cung cấp nước sinh hoạt trong mùa khô.
Từ khi cụm công trình thủy lợi E Súp Thượng đi vào hoạt động.
Đã biến nơi đây thành một trong những vựa lúa lớn nhất vùng Tây Nguyên.
Từ chỗ sản xuất phụ thuộc vào nước mưa, đến nay hơn 5 hectare lúa gieo cấy được hai vụ.
Thậm chí là ba vụ với năng suất rất cao. Trước đây thì gọi nhiên là nhà tôi có 1 hecta 6, mà trước đây thì gọi nhiên.
Chỉ gọi như là một sào 2-3 tạ lúa thôi. Nhưng bây giờ có một sào bây giờ cỡ cả 8-9 tạ. Bây giờ là thoải mái, dân bây giờ là có nhờ được cái kênh mương này là cũng mới ở lại chậu được cái đất Ea Súp. Trong đó, cụm công trình thủy lợi lớn nhất tại Đắk Lắk là hồ Ea Súp Thượng và Ea Súp Hạ.
Với diện tích mặt nước gần 1.500 hectare, dung lượng nước chứa lên đến 146 triệu m ba.
Cùng với hệ thống canh mương, công trình giải quyết được nước tưới.
Cho gần 9.500 hectare lúa cùng với diện tích các loại cây trồng khác.
Ở trên tỉnh Đắk Lắk thì thời gian gần đây thì nhà nước đầu tư một số công trình thủy lợi khá lớn.
Đặc biệt như Ea Súp, rồi Krông Búk hay cả Buôn Dông, Cư M'gar.
Thì những công trình này phát huy hiệu quả khá lớn.
Công trình Ea Súp ngoài cái phục vụ nước cho cây trồng thì nó còn nước sinh hoạt cho nhân dân.
Nếu không có cái công trình này thì thậm chí nước sinh hoạt của nhân dân ở trên các tuyến kênh chúng tôi cũng không có nước.
Đối với tỉnh Đắk Lắk, việc đảm bảo nguồn nước có ý nghĩa sống còn để duy trì sản xuất nông nghiệp bền vững.
Đặc biệt trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang ngày càng tác động sâu sắc, làm mùa khô kéo dài, khốc liệt hơn.
Việc xây dựng các công trình thủy lợi lớn như hồ E Súp Thượng có ý nghĩa rất lớn trong việc giữ nước.
Điều tiết nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp bền vững cũng như cung cấp nước sinh hoạt trong mùa khô.